Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với 4 đối tượng là Trần Tấn Hòa, Trần Xuân Giang, Lê Viết Nhật Minh, Trần Thái Thanh Phương về tội tàng trữ, vận chuyển hàng cấm và thu giữ gần 400 kg pháo nổ các loại.
Kiểm tra hành chính Trần Tấn Hòa, công an phường Thạnh Lộc, quận 12 phát hiện bên trong thùng hàng Hòa chở có 15 bịch pháo, hai giàn pháo hoa đều không rõ nguồn gốc.
Từ lời khai của Hòa, lực lượng công an đã bắt giữ Lê Viết Nhật Minh, Trần Thái Thanh Phương, Trần Văn Cường.
Trong quá trình truy bắt, thấy lực lượng công an, các đối tượng đã ném một khẩu súng ra ngoài cửa kính ô tô để phi tang.
Tuy nhiên, cả bốn đối tượng đều bị bắt giữ, thu giữ toàn bộ hơn 350 kg pháo nổ và một khẩu súng.
Lực lượng Hải quan Lào Cai phối hợp cùng Công an tỉnh, Công an thành phố và Biên phòng tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán và tàng trữ pháo hoa nổ và pháo nổ là Nguyễn Văn Hiệp và Đỗ Cao Tường, cùng sinh năm 1998.
Bước đầu các đối tượng khai nhận, vào chiều ngày 21 tháng 1, Hiệp rủ Tường sang Trung Quốc mua pháo nổ về Việt Nam để sử dụng.
Khi mang về đến khu vực kiểm soát hải quan thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ. Tổng khối lượng số pháo bị thu giữ.
bước đầu các đối tượng khai nhận vào chiều ngày hai mươi một tháng một hiệp rủ tường sang trung quốc mua pháo nổ để sử dụng